Đặt điện thoại ghi lại hành trình dài khoảng 20 km xe di chuyển tại những nơi có lưu lượng xe qua lại lớn.
Và quan sát sự thay đổi trên bề mặt ống kính và thiết bị.
Sự góp mặt của xe tải, xe chở vật liệu xây dựng trọng tải lớn.
Mặc dù thời tiết hôm ghi hình có mưa lất phất, nhưng lượng bụi vẫn có thể nhìn thấy, quan sát được bằng mắt thường.
Với kích thước rất nhỏ, bụi có thể len lỏi vào trong phòng, chỉ cần mở cửa hoặc đóng cửa không kín.
Làm một thí nghiệm nhỏ khi cho ánh sáng chiếu qua phòng tối trong điều kiện mở cửa.
Dễ dàng nhìn thấy bụi lơ lửng trong không khí và có thể quan sát dễ dàng bằng mắt thường.
Điều này lý giải vì sao, mặc dù đồ đạc để trong nhà.
Nhưng sau vài ngày không sử dụng thường bị phủ bụi.
Nếu phải đi ra ngoài, cần đeo khẩu trang đạt tiêu chuẩn chất lượng bụi mịn do cơ quan chức năng chứng nhận.
Sử dụng các dung dịch có chức năng làm sạch mắt, mũi từ 2 đến 3 lần một ngày.
Bổ sung thực phẩm giàu vitamin, tăng sức đề kháng cho cơ thể.